Tại Hà Nội, Bộ Công an đã long trọng tổ chức lễ meeting hưởng ứng Ngày Pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Và tổng kết 5 năm triển khai thi hành luật phổ biến giáo dục pháp luật trong công an nhân dân.
Thượng tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an chủ trì buổi lễ.
Qua 5 năm triển khai thực hiện Ngày pháp luật nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam.
Mùng 9 tháng 11 năm 2013, mùng 9 tháng 11 năm 2018 đã trở thành ngày hội thượng tôn hiến pháp, pháp luật.
Có sức lan tỏa trong lực lượng công an nhân dân, được công an các đơn vị địa phương tích cực hưởng ứng.
Và tổ chức thực hiện nghiêm túc, liên tục, đi vào nề nếp với những mục tiêu, hoạt động ngày càng phong phú, cụ thể.
Phát biểu tại buổi lễ, thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm ghi nhận.
Đánh giá cao, biểu dương những nỗ lực, cố gắng và thành tích đạt được của công.
Các đơn vị địa phương trong việc tổ chức triển khai thực hiện Ngày pháp luật nước Cộng hòa.
Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam thời gian qua.
Bộ trưởng Tô Lâm nhấn mạnh việc cần quan tâm hơn nữa đến công tác xây dựng, hoàn thiện chính sách, pháp luật.
Trong đó tiếp tục đẩy mạnh việc triển khai thi hành hiến pháp năm 2013 và thực hiện có hiệu quả các đạo luật.
Liên quan đến công tác bảo đảm an ninh trật tự để hiến pháp, pháp luật thực sự trở thành cơ sở, công cụ.
Chỗ dựa vững chắc cho việc thực hiện nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia.
Bảo đảm trật tự an toàn xã hội, đấu tranh phòng chống tội phạm và xây dựng lực lượng công an nhân dân.
Thực sự trong sạch, vững mạnh.